Sau 10 ngày ra quân tổng kiểm tra ô tô chở khách, container và mô tô, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Yên Bái đã kiểm tra được hơn 4.800 phương tiện, phát hiện hơn 1.700 trường hợp vi phạm.
Theo đó, trong đợt tổng kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ.
Nhất là ở các tuyến quốc lộ trọng điểm và tuyến cao tốc kiểm soát các phương tiện ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Qua đó phát hiện hơn 1.700 trường hợp vi phạm các quy định gồm không có mũ bảo hiểm, không có hoặc không mang giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới còn hiệu lực.
Không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe hoặc giấy đăng ký xe bị tẩy xóa, trở quá số người quy định, vi phạm về nồng độ cồn, về tốc độ.
Qua xử lý đã tạm giữ 217 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 28 phương tiện, thu nộp ngân sách nhà nước hơn 216 triệu đồng.